Tòa nhân dân thành phố Cần Thơ vừa đưa ra xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tuyên phạt Lưu Hoàng Hải mức án 20 năm tù.
Ngoài Lưu Hoàng Hải được xác định là chủ mưu thì các bị cáo khác như là Nguyễn Ánh Kiệt bị tuyên phạt 17 năm tù, Vĩ Thị Lan 18 năm tù và Trần Minh Trung 17 năm tù về hai tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Còn 17 bị cáo khác với vai trò đồng phạm giúp sức chịu mức án từ 5 đến 12 năm tù, một bị cáo cho hưởng án treo.
Riêng bị cáo Kiệt và Trung phải nhận tổng mức hình phạt là 30 năm tù do phải chịu thêm bản án của Tòa án Nhân dân tỉnh Sóc Trăng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và làm giả sử dụng tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án bắt hai đối tượng có hành vi mua bán người dưới 16 tuổi.
Kịp thời giải cứu thành công hai nạn nhân trước khi bị các đối tượng bán sang Trung Quốc. Hai đối tượng là Ven Thị Hoài trú tại huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An và Cụt Thị Ngọc.
Trú tại huyện Quế Phong, tỉnh Nghệ An, đã thực hiện hành vi dụ dỗ rủ rê các thiếu nữ nhẹ dạ cả tin để lừa bán sang Trung Quốc lấy chồng. Chúng móc nối câu kết với một số đối tượng ngoài địa bàn để lôi kéo dụ dỗ các cháu gái có hoàn cảnh khó khăn đi làm nhân viên tại các quán ăn thuộc các tỉnh thành. Nhưng thực chất là để đưa các cháu ra các tỉnh phía Bắc bán cho các đối tượng người Việt Nam.
Ở Trung Quốc. Trước đó, lực lượng công an đã giải cứu hai nạn nhân đang bị Hoài và Ngọc chuẩn bị đưa sang Trung Quốc.
Theo Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, mưa lớn từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 7 đã gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tính đến 8 giờ ngày 6 tháng 7, mưa lớn đã làm 6 người chết và bị thương tại tỉnh Hà Giang và Điện Biên.
Tại tỉnh Hà Giang,
Nhà bị hư hỏng do sạt lở, 7,7 hecta lúa bị vùi lấp, 110 vị trí bị sạt lở.
Nhiều tuyến đường tại các huyện Hoàng Su Phì, Xín Mần, Vị Xuyên bị sạt lở với hàng trăm vị trí, hàng nghìn mét khối đất đá tràn xuống mặt đường.
Đặc biệt, tuyến tỉnh lộ 177 Bắc Quang Hoàng Su Phì đã bị sạt ta luy dương gây ách tắc giao thông tại một số điểm.
Hàng chục hecta hoa màu bị thiệt hại và hàng trăm con gia súc gia cầm bị chết.
Ước tính tổng thiệt hại khoảng 4 tỷ đồng.
Thưa quý vị và các đồng chí, là một trong những địa bàn rộng, dân cư đông, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp.
Thời gian qua, bên cạnh việc triển khai các mặt công tác chuyên môn, Công an thị xã Điện Bàn cũng đã chỉ đạo tăng cường công tác tuần tra phản ứng nhanh.
Nâng cao yếu tố nghiệp vụ trong thực hiện nhiệm vụ công tác với việc thành lập tổ tuần tra chốt chặn kiểm soát về an ninh trật tự, gọi tắt là tổ 1.
Tổ 171 hoạt động từ cuối tháng 5 năm 2023, chú trọng thời gian ban đêm, giờ cao điểm, qua đó đã kịp thời phát hiện, đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Xử lý các hành vi vi phạm pháp luật, góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, được cấp ủy, chính quyền và nhân dân ghi nhận đánh giá cao.
Cũng là lúc cán bộ chiến sĩ tổ tuần tra công an thị xã Điện Bàn triển khai lực lượng lên đường làm nhiệm vụ. Thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát thì tối hôm nay chúng ta thực hiện tuần tra kiểm soát trên các địa bàn tuyến phức tạp về an ninh trật tự, đó là các địa bàn như địa bàn An, địa bàn Điện Thắng Bắc, Thắng Trung, địa bàn Điện Ngọc. Trong quá trình tuần tra kiểm soát vào ban đêm thì các đồng chí thực hiện theo đúng kế hoạch, các đồng chí nêu cao cái tinh thần cảnh giác, kịp thời phát hiện các
Hành vi.
Phạm pháp luật. Tổ 171 gồm hai tổ công tác.
Mỗi tổ công tác gồm 8 đồng chí là những cán bộ chiến sĩ trẻ, xung kích, nòng cốt từ các đội nghiệp vụ khác nhau.
Tổ tuần tra được trang bị vũ khí, công cụ hỗ trợ để thực hiện nhiệm vụ tấn công, trấn áp tội phạm, xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Hoạt động tuần tra kiểm soát của hai tổ công tác được thay phiên nhau thực hiện liên tục tất cả các ngày trong tuần.
Tập trung chủ yếu vào thời gian ban đêm, nhất là khung giờ từ 10 giờ đêm hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau.
Thời gian vừa qua.
Cũng nhận thấy là lực lượng tuần tra chốt chặn của các lực lượng công an đi tuần tra thường xuyên.
Tôi thấy là đó người dân chúng tôi là rất là yên tâm.
Thấy tất cả những cái tình huống, những là tội phạm đó nó giảm rõ rệt.
Khu vực giáp danh giữa các xã phường, khu vực giáp danh với các địa phương khác.
Khu vực trọng điểm phức tạp, tiềm ẩn phức tạp về an ninh trật tự là những địa bàn trọng điểm tổ 171 tập trung tuần tra.
Chỉ trong một tháng triển khai.
Tổ 171 đã tổ chức hơn 22 lượt tuần tra ban đêm phòng chống tội phạm, phát hiện, lập biên bản.
chuyển khởi tố ba vụ sáu đối tượng tàng chữ tổ chức sử dụng trái phép chân bà túy

thu giữ nhiều vũ khí tự chế
Phép chất ma túy, một vụ bốn đối tượng về cố ý gây thương tích, thu giữ nhiều vũ khí tự chế, kịp thời phát hiện giải tán 6 nhóm thanh niên tụ tập chuẩn bị đua xe trái phép gây mất an ninh trật tự.
Khi triển khai tổ tuần tra 171.
Thì lãnh đạo công an thị xã đã có xây dựng nhiều phương án đảm bảo về các tình huống bất ngờ đột xuất xảy ra.
Thường xuyên quán triệt tinh thần cương quyết đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ sự bình yên cho nhân dân.
Cũng như là đảm bảo được tính quyết liệt trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đảm bảo an toàn cho cán bộ chiến sĩ khi tham gia lực lượng đấu tranh phòng chống tội phạm.
Sau khi được thành lập thì từ ngày 22 tháng 5 đến giờ.
Qua hơn một tháng thì các.
Tổ tuần tra kiểm soát theo kế hoạch 171.
Đã phát hiện rất là nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự.
An toàn xã hội và các loại tội phạm liên quan.
Được nhân dân rất là tin tưởng, ủng hộ.
Đối với Ủy ban nhân dân thị xã thì đánh giá cao cái hiệu quả của hoạt động của cái mô hình này.
Thời gian tới thì Ủy ban tiếp tục chỉ đạo cho công an tăng cường.
Triển khai kế hoạch tuần tra kiểm soát để mà làm sạch địa bàn.
Ổn định tình hình an.
Nhiều đêm liền tuần tra kiểm soát, đối mặt với nhiều loại tội phạm nguy hiểm.
Tuy nhiên, với tổ công tác 171, những đêm tuần tra kiểm soát là những đêm thức cho dân ngủ.
Góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đây là động lực để mỗi cán bộ chiến sĩ công an thị xã Điện Bàn.
Tiếp tục nỗ lực vì sự bình yên cuộc sống, hạnh phúc của nhân dân.
Xin được chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Thị Lan Anh, trú tại thành phố Vĩnh Yên để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Mặc dù là một người không có nghề nghiệp ổn định, song Lan Anh đã đưa ra thông tin là bản thân đang liên kết.
Làm bên bộ phận đáo hạn của một số ngân hàng trên địa bàn tỉnh.
Nên cần rất nhiều tiền để chứng minh tài chính, lập phòng giao dịch và làm đáo hạn khoản vay cho khách.
vào khoảng cuối tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Lan Anh đã rủ một người phụ nữ tham gia cho vay tiền và hứa hẹn sau mỗi lần làm hồ sơ đáo hạn ngân hàng cho khách xong.
Lan Anh sẽ trả lại tiền gốc cùng với lãi suất.
Do tin tưởng, nạn nhân đã chuyển nhiều lần tiền với tổng số là 74 tỷ đồng.
Nhận được tiền, Lan Anh đã sử dụng toàn bộ vào mục đích cá nhân và tiếp tục lừa những nạn nhân khác.
Bước đầu cơ quan công an xác định Nguyễn Thị Lan Anh đã vay tiền và chiếm đoạt của nhiều người với tổng số tiền trên 112 tỷ đồng.
Một đường dây mua bán trái phép chất ma túy xuyên biên giới hoạt động rất tinh vi vừa bị công an quận Long Biên, Hà Nội triệt phá thành công.
Đây là đường dây khép kín, các đối tượng tham gia đường dây này rất liều lĩnh, vận chuyển số lượng lớn ma túy từ biên giới về Việt Nam tiêu thụ.
Theo tài liệu điều tra, từ khoảng đầu tháng 2, các trinh sát công an quận Long Biên phát hiện một nhóm đối tượng ở huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Thường xuyên thuê nhà ở địa bàn quận Long Biên, có biểu hiện hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Công an quận Long Biên đã xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ đấu tranh với đường dây tội phạm này.
Theo đó, vào khoảng 2 giờ 50 phút ngày 6 tháng 4, tại tổ 16 phường Thạch Bàn, Công an quận Long Biên đã tiến hành bắt giữ đối tượng Trá A Sùng.
Sinh năm 2000, trú tại xã Nậm Lịch, huyện Mường Ảng, tỉnh Điện Biên. Khi Sùng vừa xuống xe khách, thu giữ trong ba lô của Sùng 16 bánh heroin.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã bắt giữ đối tượng Hờ A Già, sinh năm 1998, trú tại xã Phì Nhừ, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên.
Hờ A Già là một mắt xích chính trong đường dây ma túy này. Tất cả số ma túy được lấy từ một đối tượng người nước ngoài bên kia biên giới.
Chuyên án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Cũng liên quan đến ma túy, Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai cho biết đang tạm giữ hình sự 3 đối tượng là Nguyễn Quang Hưng, Huỳnh Nguyễn Quốc Cường và Nguyễn Hữu Phúc để điều tra về hành vi tàng trữ và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 27 tháng 6, Công an huyện Vĩnh Cửu đã bắt quả tang 3 đối tượng trên cùng với 5 đối tượng khác, trong đó có 4 nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy trong một nhà nghỉ ở xã Hiếu Liêm, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai.
Qua test nhanh, công an xác định có 7 trên 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Khám xét trong phòng nghỉ của Cường và Hưng, lực lượng công an đã thu giữ 20 viên ma túy tổng hợp, 41 gói ma túy đá, hai khẩu súng ngắn và 4 viên đạn.
Số ma túy nói trên bước đầu các đối tượng khai nhận mua từ Campuchia về để sử dụng.
Nhân dịp tri ân 56 năm ngày mất của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh ngày 6 tháng 7 năm.
1967, mùng 6 tháng 7 năm 2023, từ ngày hôm nay, Bảo tàng Đại tướng Nguyễn Chí Thanh tại Hà Nội đã mở cửa đón khách tham quan.
Bảo tàng nhằm tôn vinh, tri ân công lao của lãnh tụ Hồ Chí Minh, các nhà lãnh đạo tiền bối và cá nhân Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Với những đóng góp cho sự nghiệp cách mạng, góp phần tuyên truyền giáo dục lịch sử truyền thống cho các thế hệ.
Đặc biệt là thế hệ trẻ, học sinh sinh viên, các lực lượng vũ trang và du khách khi đến với thủ đô Hà Nội.
Là một người lính và cũng là một người hoạt động trong lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Trung tướng nhà văn Hữu Ước đã dành nhiều thời gian để tìm hiểu, đọc những tập sách viết về cuộc đời, sự nghiệp của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Theo ông, các hiện vật được trưng bày tại bảo tàng đã thể hiện rất rõ ba phẩm chất của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh, đó là đức, trí, dũng.
Vật được trưng bày ẩn chứa một câu chuyện riêng, thể hiện rõ cốt cách cũng như tài năng của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Chúng tôi vinh dự là được là đồng chí của đại tướng. Hôm nay chính thức đến với đại tướng, đến với bảo tàng của đại tướng.
Thì mới biết rõ được là tất cả những cuộc đời hoạt động của đại tướng trong cái cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp và chống Mỹ của nhân dân Việt Nam.
Mà công lao của đại tướng đã để lại cho toàn dân Việt Nam những bài học vô cùng quý giá và trân trọng.
Hệ thống trưng bày giới thiệu 670 hình ảnh, tài liệu hiện vật, 23 pho tượng đồng gắn với các nhân vật và sự kiện lịch sử tiêu biểu của cách mạng Việt Nam.
Hai không gian tái hiện là phòng làm việc trước đây của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh ở căn nhà số 34 phố Lý Nam Đế và lán làm việc tại Trung ương Cục miền Nam.
Ngoài ra còn có trên 100 đầu sách do đại tướng viết và các tác giả viết về đại tướng.
Hệ thống phim tài liệu về thân thế, cuộc đời và sự nghiệp của Đại tướng Nguyễn Chí Thanh.
Các cán bộ nhân viên đã tổ chức những lực lượng đi đến các cái trung tâm lưu trữ quốc gia, rồi các cái bảo tàng trong toàn quốc, các cái đơn vị địa phương mà ngày xưa đại tướng đã đến công tác để sưu tầm tài liệu, hình ảnh, hiện vật.
Cũng mất rất là nhiều thời gian. Cách thể hiện của bảo tàng thì nó cũng có những cái nét mới. Chúng tôi sử dụng công nghệ mới.
Ví dụ như sau này là sẽ làm cái thuyết minh tự động.
Đến tham quan chỉ việc đưa điện thoại ra quét vào mã QR code là có thể nghe được những cái lời giới thiệu thuyết minh về hình ảnh, về tài liệu hiện vật, không cần phải người hướng dẫn.
Trong thời gian từ nay đến tháng 12 năm 2023, Bảo tàng Đại tướng Nguyễn Chí Thanh sẽ tiếp thu ý kiến đóng góp của các nhà khoa học, các cơ quan quản lý nhà nước và khách tham quan để hoàn thiện nội dung trưng bày.
Trước khi tổ chức khánh thành vào ngày 1 tháng 1 năm 2024, nhân dịp kỷ niệm 110 năm.
Ngày sinh đại tướng.
Chiều nay tại cuộc họp báo thường kỳ của Bộ Ngoại giao, người phát ngôn Phạm Thu Hằng đã trả lời một số câu hỏi của phóng viên.
Trong đó có thông tin về cuộc sống của người Việt tại Pháp khi nước này xảy ra các vụ bạo loạn, cũng như vấn đề liên quan tới đêm biểu diễn của nhóm nhạc Blackpink tại Hà Nội.
Liên quan đến tình hình tại một số thành phố của Pháp trong thời gian gần đây, theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng, cho đến nay.
Chưa ghi nhận được bất cứ một trường hợp người Việt Nam nào bị ảnh hưởng từ vụ việc này.
Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã thường xuyên theo dõi diễn biến, cử người túc trực đường dây nóng và sẵn sàng hỗ trợ kịp thời công dân Việt Nam trong trường hợp gặp khó khăn hoặc là bị ảnh hưởng.
Và trong trường hợp cần thiết thì công dân có thể liên hệ đến đường dây nóng của Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp hoặc là Tổng đài bảo hộ công dân.
Số điện thoại của hai nơi này thì được chúng tôi đăng tải.
Trên trang web của Bộ Ngoại giao cũng như trang web của lãnh sự.vn.
Trước thông tin ban tổ chức đêm nhạc của Blackpink tại Hà Nội ủng hộ bản đồ đường lưỡi bò.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết, cơ quan chức năng của Việt Nam đang tiến hành xác minh.
Còn về bộ phim Barbie bị cấm chiếu cũng liên quan đến đường chín đoạn, quan điểm này đã được làm rõ nhiều lần.
Về bộ phim Barbie, tôi cũng xin được nhắc lại một lần nữa như sau là quan điểm của Việt Nam về yêu sách đường chín đoạn là rõ ràng, nhất quán.
Và việc quảng bá sử dụng các cái sản phẩm, ấn phẩm có đường chín đoạn tại Việt Nam là vi phạm các quy định của Việt Nam và không được chấp nhận.